Tuổi đời thì còn ít mà cũng đã bị chặt phá không thương tiếc. Vâng, và để một cây xanh tỏa bóng mát thì phải mất đến hàng chục năm, công tác chăm sóc cũng không hề dễ dàng. Đặc biệt là khi thời tiết ngày càng nóng lên thì vai trò của cây xanh vô cùng quan trọng. Chính vì vậy, các nhà trường cần rà soát thật kỹ việc cưa chặt các cây xanh trong khuôn viên để tránh gây hiệu ứng tràn lan, tác động đến cảnh quan của nhà trường. Sau sự việc đau lòng, một học sinh trường trung học cơ sở Bạch Đằng, thành phố Hồ Chí Minh qua đời do cây phượng bật gốc đẻ trúng. Mới đây, các địa phương, nhà trường tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn trường học, trong đó có việc cắt tỉa, rà soát các cây xanh được trồng trong khuôn viên trường. Tuy nhiên, tại một số nơi có tình trạng chặt hàng loạt cây phượng khiến đông đảo cư dân mạng không khỏi xót xa.
Câu hỏi được đông đảo cư dân mạng đặt ra rằng việc chặt hàng loạt cây phượng như vậy có nên hay không?
Cây xanh là lá phổi của thành phố. Việc chặt cây ồ ạt khiến không khí ô nhiễm nặng nề hơn.
Chỉ cần ra soát lại hệ thống cây xanh và đốn hạ những cây sâu bệnh là được.
Nhìn việc đốn hạ hàng loạt cây trong trường học mà xót xa quá.
Trồng bao nhiêu năm mới được cây bóng mát, cách làm quá máy móc.
Tôi kịch liệt phản đối việc chặt hạ kiểu này, phải kiểm tra tình trạng cây mới quyết định chặt hay không chứ.
Những dòng bình luận của cư dân mạng cho thấy việc chặt hàng loạt cây phượng là không nên.
Việc rà soát tình trạng cây xanh trong khuôn viên trường học để đảm bảo an toàn là cần thiết.
Tuy nhiên, việc quyết định chặt cây cần có sự kiểm tra, đánh giá tình trạng cụ thể của các cơ quan có chuyên môn.
Theo một phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Trên mạng rằng các chuyên gia cần vào cuộc với từng trường hợp cây cụ thể, nếu an toàn có thể giữ lại chăm sóc và theo dõi.
Nếu không thì buộc lòng phải đốn bỏ, dù cho đó có thể là kỷ niệm đáng nhớ đi chăng nữa.
Nhiều cư dân mạng chỉ ra rằng, qua vụ việc chặt hạ hàng loạt cây phượng cho thấy lỗ hổng trong quản lý cây xanh trong trường học hiện nay.
Rất nhiều câu hỏi được đặt ra từ phía cư dân mạng.
Ai là người chịu trách nhiệm kiểm tra, đánh giá tình trạng các cây xanh trong trường học hiện nay?
Ai là người có quyền quyết định chặt hạ hay trồng mới các loại cây trong trường học?
Tại sao hiệu trưởng lại phải chịu trách nhiệm về cây cối khi trồng cây nơi sinh hoạt công cộng?
Đâu thể cho phép ai trồng cũng được, ai chặt cũng được, nên phân trách nhiệm và quyền hạn ngay từ ban đầu.
Do công tác quản lý mà ra, cây trồng bị bê tông hóa nên dễ bị bật gốc.
Vì an toàn của trẻ em thì nên tìm cách khắc phục, chứ không thể chặt phá tùy tiện được.
Qua mỗi vụ việc, điều mà cư dân mạng mong muốn.
Môi trường giáo dục được cải thiện và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho trẻ em khi tới trường.
Việc giữ lại không gian xanh trong trường học là đặc biệt cần thiết.
Hơn nữa, việc cắt tỉa, chặt cây, trồng cây mới cần được thực hiện bởi các đơn vị có chuyên môn.
Và điều mà các cơ quan quản lý cần làm lúc này là phân định rõ trách nhiệm.
Trong việc quản lý, giám sát tình trạng các loại cây xanh trồng trong trường học.
Tránh tình trạng mất bò mới lo làm chuồng hay để xảy ra những sự việc đáng tiếc như thời gian vừa qua.
Bạn nghĩ sao về việc chặt phá cây phượng hàng loạt vừa qua?
Cần làm thế nào để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh ở trường học?
Không gian cây xanh ở trường học cần làm thế nào cho hợp lý?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị, thời gian qua khi mà tình hình dịch bệnh Covid-19 có diễn biến phức tạp.
Thì cũng là thời điểm một bộ phận người dân không còn giữ ý thức chấp hành.
Nghiêm các quy định theo Nghị định 100 của Chính phủ, đặc biệt là các vi phạm về nồng độ cồn.
Chỉ sau 2 tuần lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức ra quân thực hiện tổng kiểm tra phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Tại Hà Nội đã phát hiện ra nhiều lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Điều này cho thấy rằng một bộ phận người dân vẫn có tâm lý chủ quan.
Coi thường tính mạng của mình và cộng đồng khi biết những lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Sẽ bị xử lý nghiêm khắc nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Những dấu vết của vụ tai nạn giao thông vẫn còn hiện hữu trên cơ thể người đàn ông này.
Thế nhưng dường như đây vẫn chưa là bài học của bản thân.
Khi tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy tiến hành kiểm tra.
Thì người này vẫn mắc lỗi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện. Cồn có trong hơi thở của anh nhá là 0,653 mg trên lít khí thở nhá. Thì theo nghị định 100 của chính phủ nhá, là mức phạt của anh ra từ 6 triệu đến 8 triệu, mức phạt chung của người ta ra 7 triệu. Tạm giữ xe 7 ngày. Ngoài ra nhá, anh có
Đây chỉ là một trong số nhiều trường hợp vi phạm về nồng độ cồn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bị phát hiện và xử lý trong 2 tuần thực hiện đợt tổng kiểm tra ra quân.
Thực tế hiện nay, dù đã được tuyên truyền về mức xử phạt nghiêm khắc theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Tuy nhiên, nhiều lái xe ô tô vẫn tham gia giao thông sau khi uống rượu bia.
Rõ ràng so với thời điểm.
Những ngày đầu thực hiện Nghị định 100 thì đến nay đã có tâm lý chủ quan của các tài xế.
Thời gian gần đây, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Trong đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tập trung kiểm tra các lỗi vi phạm liên quan đến ma túy, rượu bia.
Sau gần 2 tuần triển khai đã có hàng trăm trường hợp lái xe bị xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Do cái ảnh hưởng của việc chúng ta vừa nghỉ vừa qua dịch Covid.
Đây là một số người tham gia giao thông là có ý thức chủ quan.
Và không chấp hành tốt cái luật giao thông đường bộ.
Và vì vậy là theo kế hoạch 71 thì tổng kiểm tra kiểm soát trên toàn địa bàn thành phố.
Sẽ từ đó nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông hơn trong việc chấp hành đúng luật giao thông đường bộ.
Thời gian tới thì Công an quận Cầu Giấy tiếp tục thực hiện theo kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận.
Tập trung xử lý phương tiện giao thông vi phạm.
Và không để các tình trạng tụ tập các tụ điểm phức tạp về trật tự đô thị.
Trật tự công cộng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo ghi nhận, công tác ra quân kiểm tra xử lý vi phạm được lực lượng công an thành phố Hà Nội thực hiện nghiêm túc và quyết liệt.
Hầu hết các lái xe, chủ phương tiện đã nắm được thông tin về đợt tổng kiểm soát qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Nên đã có ý thức phối hợp với lực lượng chức năng trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Tuy nhiên, người dân cần tự giác chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Đặc biệt, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Không nên coi việc chấp hành chỉ là để đối phó với lực lượng chức năng trong mỗi đợt cao điểm ra quân theo chuyên đề.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 1 tháng 6 thì tại Điện Biên đã xảy ra vụ tai nạn sạt mỏ đá nghiêm trọng khiến hai người chết, một người mất tích.
Những vụ việc tai nạn nghiêm trọng tại các mỏ đá thì đã không còn quá xa lạ.
Quy trình khai thác đá tại các công trường thì luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn lao động.
Đặc biệt là việc quản lý sử dụng vật liệu nổ không tốt thì.
Khi xảy ra tai nạn rất dễ dẫn đến có người lao động tử vong.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì đã mời đến trường quay ông Nguyễn Anh Thơ.
Cục Phó Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Để cùng bàn luận về những nguy cơ tai nạn lao động của ngành nghề này.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Trước khi bước vào phần trao đổi, xin mời ông cũng như là quý vị khán giả hãy cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Tiết kiệm hơn rất nhiều so với việc mà chúng ta phân tán. Hiện nay cả nước đến 2.000 cái kho vật liệu nổ, phân tán cả nước thì chúng ta có thể hoàn toàn có thể rút cái số lượng kho vật liệu nổ xuống tập trung còn vài trăm cái kho thôi, tiến tới vài chục cái kho là đủ để cung cấp. Thì khi mà chúng ta cái quá trình vận chuyển là tốt hơn rất nhiều rồi.
Vậy thì thưa ông, mùa mưa bão thì cũng đang tới rất là gần rồi và đây cũng chính là một trong những nguyên nhân mà rất dễ xảy ra những cái vụ tai nạn lao động nghiêm trọng có liên quan đến vật liệu nổ. Vậy thì ông có cảnh báo gì đối với người lao động cũng như là các doanh nghiệp khai thác như vậy?
Có thể nói là vật liệu nổ thì sử dụng bất kỳ cái điều kiện nào cũng đều tiềm ẩn rất nhiều cái nguy cơ xảy ra sự cố và tai nạn.
Và đây là một trong những cái loại.
Vật tư có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn lao động và các quy trình sản xuất, vận chuyển, bảo quản trong và sử dụng thì đều quản lý bằng các quy chuẩn kỹ thuật.
Và tại các nơi làm việc thì cũng đều có những quy trình rất nghiêm ngặt để tuân cho đó.
Mà cái đầu tiên thì người lao động phải tuân thủ tất cả những cái yêu cầu đó.
Và thứ hai nữa là đặc biệt trong cái mùa mưa bão thì càng phải chú ý hơn, chú ý đến cái việc là chúng ta từ người sử dụng lao động, giám đốc các điều hành các mỏ.
Quyết định cái thời điểm nổ mìn thì phải làm sao tránh được những cái ngày mưa giông.
Rồi là cái giờ nổ hiện nay thường cái khung giờ buổi trưa là từ 11 giờ đến 13 giờ hoặc từ 16 giờ đến 18 giờ.
Nhưng mà tình hình thời tiết hiện nay thì thường nó diễn biến vào chiều tối, khi đầu mùa mưa bão hoặc là các cái thời điểm khác.
Do đó mà cái đặc điểm thời tiết trên địa bàn thì các cái giám đốc điều hành mỏ rồi những người quyết định.
Nổ mìn rồi cả những người lao động cũng phải nắm bắt để làm sao thi công bài nổ, rồi là khi mà sử dụng các cái vật liệu nổ đó phải tránh được những cái ảnh hưởng của thời tiết.
Cũng như là có thể thi công để làm sao vào buổi trưa như những cái thời điểm ban đầu để tránh được cái thời điểm buổi chiều hay có mưa giông ở trên các tỉnh miền núi phía Bắc.
Vâng, xin được cảm ơn ông Nguyễn Anh Thơ đã có những chia sẻ vừa rồi.
Và hy vọng những cái thông tin mà ông Nguyễn Anh Thơ chia sẻ thì sẽ giúp các đơn vị có những cái giải pháp khẩn cấp.
Đảm bảo an toàn cho người lao động, tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Và đến đây thì chúng tôi cũng xin được kết thúc chủ đề của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với tiểu mục Thực phẩm sạch hay bẩn sau ít phút.